Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, xuất khẩu cà phê tháng 10 năm 2020 đạt hơn 90.000 tấn với giá trị đạt 167 triệu đô la Mỹ.
Đưa khối lượng và giá trị xuất khẩu cà phê 10 tháng năm 2020 đạt 1,34 triệu tấn, tương đương 2,32 tỷ đô la Mỹ.
Giảm 1,3% về khối lượng và giảm 0,7% về giá trị so với cùng kỳ năm trước.
Đức, Mỹ và Italia tiếp tục là ba thị trường tiêu thụ cà phê lớn nhất của Việt Nam.
Với thị phần lần lượt là 13%, đạt 280,8 triệu đô la Mỹ, 9,3% đạt 199,6 triệu đô la Mỹ, 8,3% đạt 178,9 triệu đô la Mỹ.
Tháng 10, giá cà phê xuất khẩu bình quân của Việt Nam đạt 1.852 đô la Mỹ một tấn, giảm 1,8% so với tháng 9.